Chính phủ sẽ đổi mới, cải cách kiến tạo hơn nữa cho doanh nghiệp phát triển.
Để thực sự Việt Nam là nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa tốt nhất.
Thủ tướng Chính phủ đã cam kết như vậy tại buổi gặp mặt các hiệp hội doanh nghiệp toàn quốc vào chiều ngày hôm nay.
Trong thời gian qua, chính phủ đã làm hết sức mình để cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Các bộ ngành đã trình chính phủ cắt giảm hơn 5.000 thủ tục hành chính.
Nhiều việc đã có chuyển biến nhất định.
Việc chồng chéo trong thanh kiểm tra cũng đã được cắt giảm.
Không hình sự hóa hành chính kinh tế đối với doanh nghiệp.
Doanh nghiệp cũng đã phát triển lớn mạnh về quy mô, số lượng và hiệu quả kinh doanh.
Trong 9 tháng tăng gần 95.000 doanh nghiệp, số vốn tăng trên 43% so với cùng kỳ.
Doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh.
Biểu dương những kết quả mà các doanh nghiệp Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng nêu rõ đây là cầu nối quan trọng đối với các cấp chính quyền.
Chính phủ sẽ tiếp tục đối thoại với doanh nghiệp. Ở các địa phương, ở các ngành và Thủ tướng Chính phủ sẽ tiếp tục mở diễn đàn doanh nghiệp.

Thủ tướng nêu rõ có nhiều doanh nghiệp mới rất thành công.
Nhưng cũng có nhiều doanh nghiệp quản trị chưa tốt.
Nên tầm nhìn chiến lược chưa có nên chưa phát triển được.
Thủ tướng mong muốn các lãnh đạo của các hiệp hội có mặt trong ngày hôm nay.
Sẽ dìu dắt các doanh nghiệp non trẻ vững vàng hơn.
Tạo nền tảng để các doanh nghiệp mới phát triển.